tôi làm thế này là gần ba mươi năm rồi đấy
thế nhưng mà tôi cứ coi các cụ như là bố mẹ mình hoặc là bà mình
mà lại thương các cụ nữa cơ

Công việc có lẽ nó là cái tiếp tục của những vấn đề mà hiện nay hiến pháp và luật tổ chức chính quyền địa phương 2015 mới minh định cái tư tưởng chính sách thôi, chứ còn chưa đưa ra được một mô hình cụ thể.
năm một nghìn chín trăm chín mươi khi quận có chủ trường thành lập nhà tình nghĩa
để thuận tiện cho công việc chăm sóc các đối tượng chính sách
lúc đó tại ngôi nhà tình nghĩa này

các cô giáo trẻ trong trường

Của đại đa số người dân là phải bộ máy phải tinh gọn. Cái thứ hai là phải tiêu tốn ít tiền nhất của nhà nước. Cái thứ ba là phải phục vụ tốt nhất cho người dân. Đấy, tức là bộ máy phải hiệu lực hiệu quả, phải tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân làm ăn, sinh sống, phát triển sản xuất và phải tạo được cái môi trường đáng sống cho người dân trên địa bàn và hạn chế thấp nhất những.

thấu hiểu nỗi đau mà các mẹ đang gánh chịu
bà kha đã tình nguyện gắn bó với công việc này từ đó đến nay
Đổi, thảo luận. Theo đó, ba phương án được đưa ra, đó là phương án 1, tổ chức chính quyền thành phố Hà Nội là một cấp chính quyền đầy đủ, gồm Hội đồng Nhân dân thành phố và.
tình nguyện làm vệ sinh lo ăn uống cho các mẹ

Thời mong muốn tiếp tục nhận được thêm các ý kiến đóng góp của các đại biểu trong quá trình xây dựng.
hồi con nó nhỏ mà nhà gần đây thì tôi cũng về tôi làm
Chính quyền hoàn chỉnh, có hội đồng dân, ủy ban nhân dân. Còn lại ở các cấp dưới đó là các cái đơn vị hành chính có.
các cô đáng nhẽ là phân công các cô đấy
Với dân thông qua cái hệ thống công nghệ thông tin, các cái dịch vụ một cửa, các cái dịch vụ giao dịch công nghệ thông tin cấp độ 3, cấp độ 4, tức là người dân thay vì phải đến trực tiếp làm việc với các.
thế thôi dành về về làm với các cụ thì nó quen đi
Cũng chưa thể đi đến một phương án cuối cùng được. Chúng ta phải tiếp tục cân nhắc, tính toán.
bình thường có cái gì đâu
thế bây giờ tôi về hưu lâu rồi
Thời. Vì vậy, mô hình chính quyền đô thị ở Hà Nội cần được xây dựng theo hướng tinh gọn, giảm bớt các tầng, nấc trung gian, bảo đảm tính nhanh nhạy trong công.
tôi về hưu từ năm năm mươi năm cơ
bây giờ tôi về hưu từ năm năm mươi năm cơ
bây giờ tôi về hưu từ năm năm mươi năm cơ
thế bây giờ tôi về hưu mười năm rồi
đây là nơi ở của bà mẹ việt nam anh hùng đặng thị nhung
có con hy sinh trong cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước
năm nay mẹ đã chín mươi bảy tuổi
trong suốt hai mươi tám năm qua
Đều đặn chuẩn bị những bữa ăn, chăm sóc các đối tượng chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng. Trong.

Các cô giáo trẻ trong trường hàng ngày ngoài việc lên lớp còn đảm.
mẹ luôn mạnh khỏe sống an vui
cô kha con gái như anh diệu của tôi đấy
thế là tôi thích con gái
trên đây thì nó thấy tôi thế này
thì nó thiếu được cái gì thì nó đi mua
thế mà cần cái gì thì nó đi làm
Nhờ những việc làm ý nghĩa đó.
Bà được thành phố Hà Nội tuyên dương.
Là một tấm gương điển hình tiên tiến.
Trong phong trào.
Người tốt việc tốt.
Đây được xem như món quà tinh thần đầy ý nghĩa.
Tri ân những việc làm tốt đẹp.
Mà bà đã dành cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Bà cũng mong muốn.
Những việc làm của bà.
Sẽ được nhân rộng nhiều hơn nữa.
Để bù đắp phần nào những khoảng trống.
Về sự hy sinh mất mát người thân.
Mà các mẹ phải gánh chịu trong thời kỳ chiến tranh.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt.